Tiếp tục là thông tin cập nhật cơn bão số 8 từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hồi 7 giờ ngày 24 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 160 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Dự báo đến 7 giờ ngày 25 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 108,5 độ Kinh Đông.
Cách đất liền các tỉnh Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Đến 7 giờ ngày 26 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
trong hai mươi bốn tháng mười vị trí trung tâm vùng áp thấp trên khu vực thái lan
trong hai mươi bốn tháng mười vị trí trung tâm vùng áp thấp trên khu vực thái lan